Theo họ, đã qua hơn 40 mùa xuân sống trong hòa bình, nhưng đón Tết năm nay, niềm vui của người dân nơi đây như được nhân đôi bởi trước sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo tỉnh, chính quyền các cấp dành cho người nghèo và gia đình chính sách.
Nếu như trước đây, mỗi dịp xuân về, Tết đến, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang chỉ triển khai vận động tiền, quà để hỗ trợ cho người nghèo và gia đình chính sách ăn Tết.
Thì nay, tỉnh đã chọn ăn Tết cùng người nghèo tại nhà dân ở các xã vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn nhất của tỉnh.
Ý tưởng trên được lãnh đạo tỉnh Hậu Giang thực hiện từ Tết Quý Tỵ năm 2013 và đến nay đã lan tỏa ra khắp các địa bàn trong tỉnh.
Tuy mới là năm thứ năm được ăn Tết cùng lãnh đạo tỉnh, nhưng người dân nơi đây cảm thấy như quen thuộc từ lâu.
Ông Nguyễn Thanh My ở xã Vị Bình, huyện Vị Thủy thuộc diện gia đình chính sách. Dù đã lớn tuổi nhưng ông vẫn tranh thủ đến ăn Tết.
Với niềm vinh dự được ăn Tết cùng lãnh đạo tỉnh ngay chính nơi mình sinh sống gần hết một đời người. Đây được xem là niềm ao ước của bao người dân nơi đây.
Chính sự quan tâm gần gũi, thân tình của lãnh đạo tỉnh với người dân đã giúp không khí Tết ở những vùng quê nghèo thêm đầm ấm. Trong đó.

Trong Tết năm 2017, tất cả các gia đình, bà con nhân dân đều được ăn Tết.

tôi cũng có cảm nghĩ đây là sự quan tâm của đảng và nhà nước đối với hộ chính sách cũng như hộ nghèo
Món quà nghĩa tình trước thềm năm mới không chỉ thể hiện sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước, sự chung tay hỗ trợ của cộng đồng đối với người có công, hộ nghèo. Qua đó còn thể hiện tinh thần đoàn kết, sẻ chia. Được biết, tổng kinh phí hỗ trợ Tết.